Số ca mắc COVID-19 trên thế giới đã vượt ngưỡng 22 triệu người. Như vậy, từ ngày 15 đến ngày 18 tháng 8.
Tổng số ca mắc COVID-19 trên thế giới đã tăng thêm 1 triệu ca. Dịch vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Tại châu Mỹ, trong khi tại châu Á Thái Bình Dương, số ca mắc và tử vong do COVID-19 tiếp tục tăng mạnh.
Tính đến sáng nay, thế giới ghi nhận tổng cộng hơn 22 triệu ca mắc COVID-19.
Trong đó có hơn 776.800 ca tử vong, hơn 14,77 triệu bệnh nhân COVID-19 đã hồi phục.
Trong khi vẫn còn hơn 6,48 triệu người đang được điều trị, khoảng 1% trong số này trong tình trạng.
Nặng hoặc nguy kịch. Hiện Mỹ vẫn là nước chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của dịch bệnh với.
5.570.145 ca nhiễm và 173.148 ca tử vong, sau đó là Brazil với 3.340.197 ca mắc COVID-19.
Ấn Độ hiện.
Có số ca mắc nhiều thứ ba thế giới với 2,6 triệu ca.
Tại châu Âu, Thủ tướng Đức Angela Merkel khẳng định mặc dù tình trạng gia tăng số các ca nhiễm.
Ở Đức trong thời gian gần đây thực sự đáng lo ngại, song tình hình vẫn đang nằm trong tầm kiểm soát.
Chính phủ liên bang sẽ không đưa ra thêm bất cứ biện pháp nới lỏng nào đối với quy định phòng.
Chống dịch COVID-19 trên toàn quốc. Hiện Bộ trưởng Tài chính nhóm G7 gồm Anh, Pháp, Mỹ.
Đức, Italia, Canada và Nhật Bản cũng đã nhóm họp trực tuyến thảo luận về những thách thức liên quan.
Đến dịch COVID-19 và sự phối hợp giữa các nước này trong công tác phòng chống dịch bệnh.